Sáng nay ngày 2 tháng 1, UBND tỉnh Bình Phước và Tập đoàn Xuân Thành đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy xi măng Minh Tâm.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết đã tới dự.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Tập đoàn Xuân Thành cùng với nhà thầu triển khai thi công, đảm bảo tiến độ, kế hoạch của dự án.
Khi đi vào sản xuất, nhà máy phải chú trọng đến công tác bảo vệ môi trường, tài nguyên phải được khai thác một cách hợp lý, hiệu quả.
Dự án nhà máy xi măng Minh Tâm do tập đoàn Xuân Thành làm chủ đầu tư, được xây dựng trên diện tích 400 hectare tại xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước với tổng mức đầu tư 12.000 tỷ đồng.
Tổng công suất 4,5 triệu tấn mỗi năm và thời gian thi công dự kiến trong 24 tháng.
Ở giai đoạn 1, mỗi năm nhà máy này sẽ sản xuất khoảng 2,6 triệu tấn xi măng.